Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc mưa sẽ giảm nhưng vẫn còn mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày trời nắng oi với nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Tây Bắc Bộ 32 ba mươi năm độ, cục bộ có nắng nóng nhẹ.
Chuyển sang khu vực Trung Bộ, trong đêm nay và sáng mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày mai mưa cũng sẽ tạm giảm tại khu vực, chỉ có mưa rông rải rác.
Nên nhiệt độ tại khu vực này không quá cao, phổ biến ở mức 32 ba mươi năm độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông có thể xảy ra ở diện vài nơi.
Về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, khu vực Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây Nam Bộ trời nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Riêng khu vực Đông Nam Bộ có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Trên các vùng biển của nước ta, bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phổ biến có gió nhẹ, tầm nhìn xa thông thoáng, có mưa vài nơi ở vùng biển phía Nam.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là 27 34 độ và 28 36 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 35 độ.